Ủy ban nhân dân tp Hcm tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết 2 năm thực hiện đề án.
Phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, đề án 06.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi đã chủ trì hội nghị.
Báo cáo tại hội nghị, Thiếu tướng Trần Đức Tài, Phó Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Gần 2 năm triển khai đề án 06 trên địa bàn thành phố, các đơn vị nhận thức đầy đủ vai trò.
Trách nhiệm, nhiệm vụ cụ thể trong triển khai thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Từ đó đã có sự chuyển biến mạnh mẽ trong toàn hệ thống chính trị để triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các nhiệm vụ được giao.
Theo Thiếu tướng Trần Đức Tài, Công an thành phố Hồ Chí Minh, với vai trò là cơ quan thường trực ban chỉ đạo.
Thực hiện đề án 06, Thành phố Hồ Chí Minh đã tích cực tổ chức thực hiện nghiêm túc sự chỉ đạo.
Hướng dẫn của các bộ ngành trung ương, chủ động kịp thời tham mưu nhiều văn bản với thành ủy.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh. Quyết liệt triển khai giải pháp làm sạch dữ liệu công dân.
Thành lập nhiều tổ công tác lưu động đến tận nhà dân để thu nhận căn cước công dân.
Định danh điện tử, phục vụ công tác đơn giản hóa thủ tục hành chính liên quan đến công tác quản lý cư trú.
Tinh giảm các loại giấy tờ cần thiết để thực hiện các thủ tục hành chính.
Giảm tối đa chi phí, thời gian đi lại của công dân.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi, trưởng ban chỉ đạo thực hiện đề án 06 cho rằng.
Qua 2 năm thực hiện đề án với nhiều khó khăn, gồm các vấn đề mới, nhưng đạt được những kết quả rất lớn.
Kết quả này đóng góp tích cực trong phát triển, quản lý xã hội, cũng góp phần phát triển xã hội số, chuyển đổi số.
Với những khó khăn còn tồn đọng như một số dữ liệu chưa được liên thông, vướng mắc trong đầu tư.
Các vấn đề liên quan đến thể chế, các đơn vị tiếp tục tháo gỡ.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi nhấn mạnh, đây là những nhiệm vụ mới.
Sẽ tiếp tục có những khó khăn nên cần bám sát các kế hoạch, chỉ đạo của Trung ương để đề án 06 gắn liền với đề án chuyển đổi số của thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thành phố Vũng Tàu, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 vừa tổ chức lễ phát động phong trào.
Cả nước thi đua xây dựng xã hội học tập, đẩy mạnh học tập suốt đời giai đoạn hai nghìn.
Phong trào thi đua được triển khai.
Tổ chức thực hiện từ năm 2023 đến năm 2030, chia thành hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ năm 2023 đến năm 2025.
Giai đoạn 2 từ năm 2026 đến năm hai nghìn ba mươi.
Theo đó, thời gian tới, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 tiếp tục đẩy mạnh thi đua.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền về chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Các chương trình, đề án về xây dựng xã hội học tập, nâng cao nhận thức cho cán bộ, chiến sĩ.
Về vai trò, ý nghĩa, sự cần thiết của khuyến học, khuyến tài, học tập suốt đời, xây dựng xã hội học tập.
Trên cơ sở đó, hình thành thói quen tự giác học tập, cập nhật kiến thức cho cán bộ, chiến sĩ.
Tạo nên cuộc vận động cán bộ, chiến sĩ thi đua học tập, cơ quan đơn vị thi đua học tập.
Với tinh thần học nữa học mãi, học để làm việc, làm người, làm cán bộ.
Học để phụng sự Tổ quốc, đoàn thể, phục vụ Tổ quốc, dân tộc và nhân loại.
Học để nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ, ngoại ngữ, bản lĩnh, chính trị vững vàng.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng cảnh sát biển Việt Nam cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại trong tình hình mới.
Lực lượng chức năng vừa phát hiện thi thể nữ giới bên dưới sông Sài Gòn.
Nạn nhân được xác định là người phụ nữ đã mất tích cách đây gần 3 ngày.
Khi đi khám bệnh ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp các đơn vị liên quan làm rõ người phụ nữ mất tích khi đi khám.
Trên địa bàn và thi thể được tìm thấy dưới sông Sài Gòn.
Trước đó, ngày 13 tháng 3, anh Nguyễn Cửu Lân, tạm trú ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Chở vợ đi khám bệnh tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức.
Đến cổng bệnh viện, chị này nói với chồng về trong nhà để chị đi khám bệnh một mình.
Về đến nhà, anh Lân phát hiện vợ để quên điện thoại ở nhà nên quay lại bệnh viện tìm nhưng không gặp.
Trích xuất camera an ninh, hình ảnh cuối cùng của chị này là đi xe ôm đến đoạn.
Trước Đại học Nông lâm Thành phố Hồ Chí Minh thuộc phường Linh Trung rồi mất tích.
Đến chiều tối ngày 15 tháng 3, lực lượng chức năng nhận tin báo về việc phát hiện.
Một thi thể nữ giới bên dưới sông Sài Gòn, đoạn qua cầu Đồng Nai thuộc tỉnh Đồng Nai.
Tiến hành xác minh, lực lượng chức năng xác định đây chính là thi thể người phụ nữ mất tích trước đó.
Được biết, vợ chồng anh Lân có hai con nhỏ, cuộc sống hòa thuận và đang thuê một mặt bằng kinh doanh.
Ở phường Phước Long A, thành phố Thủ Đức. Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục làm rõ.
Trong 2 tháng đầu năm 2024, trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra 166 vụ việc liên quan đến cháy, nổ, sự cố và tai nạn.
Cụ thể đã xảy ra 56 vụ cháy, trong đó một vụ cháy gây thiệt hại nghiêm trọng, 13 vụ trung bình.
Và 42 vụ cháy nhỏ thiệt hại không đáng kể, đã làm một người chết, một người bị thương.
Tài sản thiệt hại ước tính trên 343 triệu đồng, còn 20 vụ chưa ước tính được thiệt hại thành tiền.
Số vụ cháy tại các địa bàn quận 12 là 8 vụ, thành phố Thủ Đức, quận Bình Tân, huyện Củ Chi mỗi nơi 5 vụ.
Quận 1, quận 3, quận Gò Vấp, quận Tân Phú, huyện Bình Chánh mỗi nơi 4 vụ.
Quận 7, quận Tân Bình, quận Phú Nhuận mỗi nơi 2 vụ.
Quận 5, quận 6, quận 8, quận 11, quận Bình Thạnh, huyện Hóc Môn, huyện Cần Giờ một vụ.
Loại hình nhà ở riêng lẻ 33 vụ cháy, công ty doanh nghiệp 9 vụ cháy, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh 4 vụ.
Chung cư trường học một vụ, kho chứa hàng phế liệu ba vụ.
Đã xác định được nguyên nhân cháy 36 trên 56 vụ, chiếm 64,28%.
Trong đó 24 trên 36 vụ là do chập điện, 11 trên 36 vụ bất cẩn trong sử dụng nguồn lửa nguồn nhiệt.
Xảy ra một vụ nổ khí ga tại nhà dân làm một người bị thương.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tham gia chữa cháy 38 trên 56 vụ.
Tìm kiếm cứu nạn cứu hộ 19 vụ tai nạn sự cố, cứu được 18 người và tìm thấy hai thi thể nạn nhân.
Bây giờ là 16 giờ 30 phút.
Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Ngày 17 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với Võ Ngọc Hạ Quyên, chú tại Tân Bình, tp Hcm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra xác định Võ Ngọc Hạ Quyên chuyên kinh doanh mua bán bất động sản tại tp hcm.
Để tạo lòng tin thì Quyên nhiều lần vay mượn tiền của các bị hại.
Ban đầu thì trả đầy đủ tiền gốc lãi, sau đó thì lại kêu gọi góp vốn mua các nhà đất.
Có giá trị cao tại khu vực trung tâm thành phố hoặc là huy động vốn cho vay đáo hạn ngân hàng.
Cơ quan công an xác định là từ năm 2019 đến 2021, với phương thức thủ đoạn như trên.
Võ Ngọc Hạ Quyên đã chiếm đoạt của nhiều bị hại tổng số tiền trên 80 tỷ đồng.
Hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của Võ Ngọc Hạ Quyên và các đối tượng có liên quan.
Lập công ty bất động sản chỉ khống đất của người khác nhưng mạo nhận là của mình.
Để lừa đảo và nhận tiền cọc của rất nhiều người.
Huỳnh Thị Bốn trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị đưa ra xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Bốn mở công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Huỳnh Ngọc Liễu.
Hoạt động mua bán bất động sản tại quận Liên Triểu, qua đó thì thân quen với khách hàng.
Là một phụ nữ trú tại quận Hải Châu.
Năm 2021, bị cáo kinh doanh thua lỗ, vỡ nợ nên nảy sinh ý định lừa đảo người này.
Để lấy tiền trả nợ.
Bốn tự nhận là chủ nhiều lô đất tại khu vực phường Hòa Hiệp Nam, xã Hòa Liên.
Và ra giá rẻ hơn thị trường để cho nhiều người tin và đặt tiền.
Chỉ trong một thời gian ngắn, Bốn đã gây ra 16 vụ lừa đảo chiếm đoạt số tiền.
Đặt cọc mua đất của các bị hại gần 10 tỷ đồng. Trong đó thì nạn nhân 64 tuổi.
Bị lừa nhiều nhất với 8,15 tỷ đồng.
Các bị hại khác bị lừa từ 160 đến 700 triệu đồng.
Trong các phi vụ, Bốn 12 lần nhờ người yêu là một người đàn ông trú tại quận Liên Chiển.
Liên Triểu viết giấy nhận tiền và ký vào mục người làm chứng.
Nhưng không để cho ông này biết hành vi hay chia lợi nhuận từ việc lừa đảo.
Quá trình điều tra cũng như là tại tòa, Huỳnh Thị Bốn khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Huỳnh Thị Bốn 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.